Thưa quý vị, SHB vẫn là ngân hàng có mức lãi suất tiết kiệm cao nhất.
Trời nắng nóng khiến nhu cầu tiêu thụ nước đóng chai tăng mạnh.
Tuy nhiên, những sản phẩm nhái các thương hiệu nổi tiếng đang bị thả nổi về chất lượng.
Không bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng những thông tin thị trường.
Những lô lợn sống đã được nhập khẩu để giết mổ làm thực phẩm.
Nhằm hiện thực hóa việc bình ổn giá lợn.
Một trong số những giải pháp đồng bộ mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã và đang triển khai.
Giá lợn sống mua từ Thái Lan là 60 65 đồng một kg.
Khi về đến Việt Nam, cộng các khoản chi phí khác khoảng 1,4 triệu đồng một con 100 kg.
Nên giá lợn bán ra trong khoảng 80 82 đồng một kg là thấp nhất.
Có khi lên đến 90 đồng một kg.
Giá vàng trong tuần liên tục trên đà tăng và đã vượt mốc 49 triệu đồng một lượng.
Nguyên nhân vẫn xoay quanh những lo ngại về một.
Làn sóng thứ hai của đại dịch dẫn đến nhu cầu trú ẩn ở những tài sản an toàn.
Dấu hiệu cho thấy dịch COVID-19 sẽ tiếp tục lây lan nhanh khi chính phủ các nước bắt đầu mở cửa trở lại.
Khiến giá vàng giao ngay của thế giới tháng 8 tăng tới 1.774 usd một ounce.
Còn giá vàng SJC tại vàng bạc đá quý Sài Gòn tăng gần 200.000 đồng một lượng.
Lên tới 48,73 đến 49,11 triệu đồng một lượng.
Sau giãn cách xã hội, cộng thêm nắng nóng kéo dài.
Chính là thời điểm vàng để các dòng sản phẩm điện lạnh trở lại mạnh mẽ.
Trên thị trường.
Thị trường điện lạnh tại Hà Nội sôi động trở lại khi bước vào mùa nắng nóng.
Ngày cao điểm, siêu thị bán được ít nhất là 10 bộ điều hòa.
Tủ lạnh từ 200 đến 300 lít, giá từ 5 triệu đồng trở lên, với mức tiêu thụ điện năng thấp, tiêu thụ mạnh.
Vietnam Airlines sẽ triển khai giá ưu đãi đặc biệt trên 17 chuyến bay nội địa liên danh.
Giữa Vietnam Airlines và Jetstar Pacific với giờ bay đa dạng và dịch vụ linh hoạt.
Ngay sau khi về chung một nhà với Vietnam Airlines.
Khách hàng sử dụng dịch vụ trên chuyến bay liên danh Vietnam Airlines Jetstar Pacific.
Sẽ được hưởng mức giá ưu đãi 49 đồng một chiều từ ngày 18 tháng 6 đến ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Lộng lẫy, sang trọng và xa xỉ là những mỹ từ nói về các khách sạn, khu nghỉ dưỡng hàng đầu Việt Nam.
Chi phí nghỉ ngơi tại đây không hề rẻ.
Giá phòng một đêm có thể tương đương mức lương trong một tháng hoặc thậm chí vài tháng của nhiều người.
Six Sense Ninh Vân Bay Nha Trang, 54 biệt thự cao cấp có giá phòng trung bình trên 20 triệu đồng.
Four Seasons Resort The Nam Hải, Hội An, khu nghỉ dưỡng rộng 39 ha, gồm 100 biệt thự.
Giá thấp nhất là 20 triệu đồng một đêm, cao nhất là 90 triệu đồng một đêm.
Amanoi Ninh Thuận giá thấp nhất là 34 triệu đồng một đêm và giá cao nhất là hơn 127 triệu đồng một đêm.
Các ngân hàng tư nhân đồng loạt giảm lãi suất cho vay với kỳ hạn trên 6 tháng từ 10 đến 30 điểm cơ bản.
Thanh khoản thị trường dồi dào với lãi suất liên ngân hàng thấp.
VCB, BIDV, Agribank vẫn là những ngân hàng trả lãi thấp nhất.
Tính đến tháng 6, SHB vẫn duy trì lãi suất tiền gửi cao nhất trong hệ thống ở 9,2% một năm cho kỳ hạn 13 tháng.
Lãi suất 12 tháng và 6 tháng lần lượt là 8,9% và 7,8% một năm.
Tại Exim Bank, ở kỳ hạn 13 tháng và tiền gửi trên 100 tỷ đồng, khách hàng sẽ được hưởng lãi suất 8,4.
Ncb trả lãi suất từ 8 đến 8,1% với kỳ hạn từ 12 đến 36 tháng và không có điều kiện.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang dự thảo thông tư quy định mã số tiêu chuẩn.
Chức danh nghề nghiệp và bổ nhiệm xếp lương cho giáo viên tiểu học công lập.
Trong đó, hệ số lương giáo viên tiểu học cao nhất là 6,3.
Theo dự thảo, giáo viên tiểu học hạng 1 có hệ số lương 4,40 đến 6,75.
Hạng hai có hệ số lương từ 4 đến 6,34.
Hạng ba có hệ số lương từ 2,34 đến hệ số lương 4,94.
Hạng 4 được áp dụng hệ số lương của viên chức loại B, hệ số từ 1,86 đến 4,06.
Giáo viên tiểu học có trình độ trung cấp.
Áp dụng hệ số lương của viên chức loại A hệ số từ 2,1 đến 4,5.
Trời nắng nóng khiến nhu cầu nước uống đóng chai, đóng bình tăng đột biến.
Bên cạnh những loại nước uống có thương hiệu.
Phần lớn các loại nước khác đều được sản xuất ở những cơ sở nhỏ lẻ.
Khó có thể kiểm soát chất lượng trong khi nhiều người chỉ lựa chọn sản phẩm giá rẻ.
Các sản phẩm kém chất lượng đều ăn theo các thương hiệu quen thuộc.
Khi uống người dùng sẽ nhiễm các kim loại nặng, vi sinh vật.
Thậm chí có cả những sinh vật mù xanh gây ra các biến chứng nguy hiểm.
Chai và bình kém chất lượng cũng lây nhiễm kim loại nặng như thủy ngân, trì, gây ung thư.
Người tiêu dùng nên chọn sản phẩm của thương hiệu uy tín.
Nước trong suốt không màu, không rêu cạn, vỏ chai còn mới và có nhãn mát.